Không quản ngại khó khăn gian khổ, sẵn sàng giúp đỡ nhân dân là những cụm từ mà người dân ở xã Nậm Hàng, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu dành cho đại úy Hỏ Văn Thép, trưởng công an xã.
Trong suốt quá trình làm việc, người cán bộ công an này đã luôn hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ, giữ vững bản lĩnh, năng động, nhiệt tình với phong cách làm việc gần dân, sát cơ sở.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây. Tại bản Huổi Van, xã Nậm Hàng, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu, Đại úy.
Hỏ Văn Thép cùng công an xã Nậm Hàng đang xuống bản tuyên truyền về những ẩn họa của việc.